Với tác động của dịch COVID-19, tăng trưởng kinh tế của Việt Nam có thể giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 11 năm qua.
Đây là dự báo của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB trong báo cáo cập nhật mới nhất của tổ chức này về tình hình kinh tế Việt Nam.
Tuy nhiên, ADB cũng tin rằng sang đến năm 2021, tăng trưởng kinh tế sẽ phục hồi.
Theo ADB, sau khi Việt Nam đón làn sóng thứ hai của dịch COVID-19 quay trở lại.
Tăng trưởng GDP trong năm 2020 đã được điều chỉnh xuống so với mức dự báo từ hồi tháng 4.
Sự sụt giảm của tăng trưởng kinh tế là do lực cầu tiêu dùng trong và ngoài nước suy giảm.
Làm ảnh hưởng đến sản xuất, ảnh hưởng tới một loạt các động lực tăng trưởng.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn thành công với các chính sách ổn định kinh tế vĩ mô.
và đang là một trong những điểm sáng của châu Á Thái Bình Dương, bất chấp kết quả tăng trưởng sụt giảm.
Theo các chuyên gia của ADB, để phục hồi và tăng trưởng kinh tế trở lại sau cú sốc COVID-19.
Nguồn lực đầu tư công, các chính sách hỗ trợ của chính phủ đóng vai trò cực kỳ quan trọng.
Việt Nam cần lưu ý cải thiện khả năng thực thi chính sách.
Theo các chuyên gia, Việt Nam vẫn cần lưu ý một số rủi ro, các bẫy kinh tế hậu Covid-19.
Khi các nền kinh tế cùng kiểm soát được dịch và tăng trưởng.
Việt Nam cần phải thể hiện được lợi thế cạnh tranh của mình để thu hút được các nguồn lực đầu tư có chất lượng để tăng trưởng bền vững.
Những lợi thế đó không nằm ở ưu đãi thuế, nhân công rẻ.
Mà nằm ở việc cải thiện môi trường kinh doanh, chất lượng nhân lực, chi phí logistics.